Biên phòng xây dựng cái kế hoạch tổ chức tuần tra trên cái tuyến biên giới, kể cả ban ngày và ban đêm, để làm tốt cái công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn và trên tuyến biên giới.
Đây là 206 công dân Việt Nam nhập cảnh trái phép được lực lượng chức năng Trung Quốc trao trả cho Việt Nam.
Các công dân này có hộ khẩu thường trú ở nhiều địa phương của Việt Nam như Lạng Sơn, Hưng Yên, Hải Phòng, Gia Lai, Cà Mau.
Trước đó đã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc để lao động làm thuê.
Số công dân này đã bị lực lượng chức năng nước sở tại phát hiện, bắt giữ. Có trường hợp đã bị bắt giữ từ tháng 4 năm 2019.
Quá trình tiếp nhận các công dân do Trung Quốc trao trả, Công an Lạng Sơn đã chủ động rà soát, kiểm tra thông tin, qua đó đã phát hiện hai đối tượng truy nã.
Sau khi đấu tranh, xác minh làm rõ, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức bàn giao hai đối tượng trên cho công an các địa phương.
Để xử lý theo thẩm quyền. Tháng 4 năm 2014 thì tôi xuất cảnh.
Trái phép qua Trung Quốc bằng đường cửa khẩu Lạng Sơn và sau một thời gian đi làm ở bên.
Trung Quốc thì đến ngày 12 tháng 11 năm 2021 thì bị lực lượng công an Trung Quốc bắt giữ. Và đến ngày hôm nay thì lực lượng công an Trung Quốc đã trao trả tôi về đồn biên phòng tỉnh Lạng Sơn và bàn giao cho lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn. Và tôi thấy mình rất may mắn khi được lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã tạo điều kiện và cho tôi sớm được về với đất nước. Trong thời gian vừa qua thì Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tổ chức xác minh, tiếp nhận và bàn giao hàng trăm lượt công dân hai nước vi phạm quy định xuất nhập cảnh.
Qua xác minh thì hầu hết các công dân trên đều là những người có hoàn cảnh kinh tế khó khăn và nhận thức còn hạn chế.
Nên là đã để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Ngoài ra thì qua quá trình xác minh công dân không được nước ngoài cho cư trú thì Phòng Quản lý xuất nhập cảnh cũng đã chủ động phát hiện.
Và phối hợp bắt giữ nhiều đối tượng vi phạm pháp luật do công an các địa phương ra quyết định truy nã.
Từ đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết năm 2022 đến nay, lực lượng công an Lạng Sơn đã tiếp nhận 7 đợt.
Với 750 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép do Trung Quốc trao trả.
Khởi tố điều tra 14 vụ, 33 bị can, đấu tranh triệt phá nhiều đường dây tổ chức, môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Qua công tác đấu tranh, xử lý của cơ quan chức năng cho thấy, nguyên nhân dẫn đến tình trạng xuất nhập cảnh trái phép vẫn là do nhu cầu tìm việc làm.
Chính vì xuất cảnh trái phép nên họ phải đối mặt nhiều rủi ro như bị đánh đập, bóc lột sức lao động, quỵt lương, thậm chí bỏ mạng nơi đất khách quê người.
Khi bị lực lượng chức năng bắt giữ thì họ sẽ bị xử lý nghiêm khắc theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây, phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm xuất nhập cảnh trái phép diễn ra ngày càng tinh vi.
Các đối tượng lợi dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook, WeChat để đăng tải, tìm kiếm thông tin, liên hệ với người có nhu cầu xuất nhập cảnh trái phép.
Tạo thành đường dây đưa dẫn xuất nhập cảnh trái phép liên tỉnh và xuyên quốc gia.
Xuất cảnh trái phép không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro, mất an toàn.
Thậm chí, một số trường hợp còn bị ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe và tính mạng.
Để ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép, các lực lượng chức năng cần chỉ đạo đẩy mạnh công tác đấu tranh.
Tăng cường các hoạt động tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho người dân hai bên biên giới.
Về phía người dân, cần tích cực cung cấp thông tin, tố giác, giúp các lực lượng chức năng phát hiện, ngăn chặn, triệt phá các đường dây đưa người xuất nhập cảnh trái phép.